Trưa ngày hôm nay 19 tháng 12 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại xưởng chứa vải ở đường số 2.
Ấp Mỹ Hòa 1, xã Trung Chánh, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ cùng ngày 19 tháng 12, nhiều người dân sinh sống trên đường số 2.
Ấp Mỹ Hòa 1, xã Trung Chánh, huyện Hóc Môn, tp Hcm, phát hiện lửa bốc cháy dữ dội ở nhà xưởng chứa vải.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường cùng người dân phá tường dập lửa.
Vụ hỏa hoạn còn làm khu vực mất điện trên diện rộng.
Vụ việc không gây thương vong về người, tuy nhiên toàn bộ số vải trong nhà xưởng bị hư hại.
Được biết, nơi xảy ra vụ hỏa hoạn là căn nhà xưởng chứa vải với diện tích khoảng 50 m hai.
Đi vào hoạt động được khoảng 2 năm.
Hiện nguyên nhân cũng như mức độ thiệt hại đang được lực lượng điều tra làm rõ.